Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa ban hành quyết định xử phạt hành chính đối với ba cá nhân.
Vì có hành vi phá rừng thông để chiếm đất sản xuất tại tiểu khu 151A, phường 12, thành phố Đà Lạt.
Theo đó, quyết định xử phạt đối với bà Vũ Thị Phước, ông Trần Hạnh và Trần Quốc Trung.
Cùng ngụ tại phường 12 thành phố Đà Lạt, mỗi người số tiền 62,5 triệu đồng.
Vì đã có hành vi phá rừng trái pháp luật với diện tích 1.251 m hai.
Tổng mức xử phạt là 187,5 triệu đồng, đồng thời buộc bà Vũ Thị Phước trồng lại rừng.
Hoặc thanh toán chi phí trồng lại rừng đến khi thành rừng trên diện tích nói trên.
Trước đó, trong nhiều ngày mật phục, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ một số đối tượng cưa hạ thông.
Tại tiểu khu 151A, phường 12 thành phố Đà Lạt.
Tại cơ quan công an, một đối tượng khai nhận được bà Vũ Thị Phước thuê phá rừng để lấy đất sản xuất.
Tại hiện trường, trên diện tích rộng 1.251 m hai, đất rừng đã bị cưa hạ.
Có 8 cây thông đường kính gốc từ 20 đến 40 cm, chiều cao khoảng 9 m.
Cũng tại khu vực đất bị lấn chiếm có hàng chục hố đào sẵn để trồng bơ và xoài.